Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương đã tiếp đoàn đại biểu Ban liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc do đồng chí Triệu Thế Thông, trợ lý trưởng ban, dẫn đầu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung hoan nghênh đồng chí Triệu Thế Thông dẫn đầu đoàn đại biểu Ban liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc thăm Việt Nam trong bối cảnh quan hệ hai đảng, hai nước duy trì đà phát triển tốt đẹp và có nhiều tiến triển thực chất.
Đồng chí Lê Hoài Trung bày tỏ trân trọng sự giúp đỡ của nhân dân Trung Quốc đối với sự nghiệp cách mạng và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước của Việt Nam qua các thời kỳ, trong đó có chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, nhấn mạnh sự.
Trọng và ưu tiên hàng đầu của Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với quan hệ Việt Trung. Đồng chí Triệu Thế Thông trân trọng cảm ơn đồng chí trưởng Ban Đối ngoại Trung ương tiếp đoàn, chúc mừng những thành tựu to lớn mà Việt Nam đã giành được dưới sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với tư cách là hai cơ quan tham mưu chiến lược về đối ngoại của hai đảng, hai ban sẽ tăng cường phối hợp cùng với các ban, bộ ngành, đoàn thể và địa phương hai nước, chủ động tích cực thực hiện hiệu quả nhận thức chung cấp cao.
Các tuyên bố chung và văn kiện hợp tác song phương. Trước đó, đồng chí Ngô Lê Văn, Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương đã chủ trì hội đàm với đoàn. Hai bên đi sâu trao đổi về các phương hướng hợp tác giữa hai ban, thúc đẩy giao lưu trên kênh Đảng trong thời gian tới.